Tính tổng 8 tháng năm 2019, Việt Nam đã xuất khẩu hơn 5 triệu tấn gạo.
Thế nhưng lại chỉ thu về hơn 1,9 tỷ đô la Mỹ. Con số này đã giảm 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân khiến lợi nhuận từ xuất khẩu gạo giảm là bởi các nước nhập khẩu gạo nhiều.
Nay lại đẩy mạnh tự cung tự cấp, thậm chí còn sản xuất dư thừa để xuất khẩu.
Vì vậy thị trường của gạo Việt ngày càng bị thu hẹp.
Năm 2018, gạo được đánh giá là điểm sáng của nhóm hàng nông thủy sản.
Khi đây là mặt hàng có tốc độ tăng trưởng mạnh về kim ngạch và giá bán.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, kết quả trên có được là do xu hướng tăng giá gạo của năm 2015.
Còn năm nay, tình hình đã khác, một số nước trong khu vực trước đây nhập khẩu gạo nhiều.
Thì nay đã đẩy mạnh tự cung tự cấp, thậm chí còn sản xuất dư thừa để xuất khẩu.
Do đó, thị trường gạo của Việt Nam ngày càng thu hẹp.

Trung Quốc, quốc gia tỷ dân đã không còn là thị trường dễ tính của gạo Việt Nam.
Khi nước này siết chặt về chất lượng, truy xuất nguồn gốc, siết chặt quản lý biên giới.
Philippines vươn lên thứ nhất về thị trường nhập khẩu gạo của Việt Nam với 34,5% thị phần.
Tương ứng 589 triệu đô la Mỹ, gấp 3,2 lần về khối lượng và 2,7 lần về giá trị so với cùng kỳ năm 2017.
Dù dự kiến xuất khẩu gạo vẫn sẽ đạt số lượng 6,5 triệu tấn cho cả năm 2019.
Nhưng các chuyên gia dự báo.
Tình hình xuất khẩu từ nay đến cuối năm sẽ còn nhiều khó khăn.